Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 20 h được phát sóng trên kênh INTV.
Thưa quý vị, mua thuốc độc cyanur về giết cha ruột, sau đó dựng hiện trường giả để đánh lạc hướng điều tra.
Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, trú tại phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Như INTV đã đưa tin vào ngày 18 tháng 1, Linh bắt xe đến chợ Kim Biên, tp Hcm mua 1 kg chất độc cyanur.
Sau đó mang về cho vào nước uống để trong tủ lạnh.
Ông Tống Hồng Điệp là bố của Linh đã lấy một chai nước để uống và tử vong ngay sau đó.
Đến sáng ngày hôm sau biết bố đã tử vong, Linh kéo thi thể ông Điệp ra phía sau tường rào.
Rồi mua gạch xi măng về đắp lên thi thể và xây gạch bịt kín nhằm che giấu hành vi.
Tại cơ quan điều tra, Linh khai nhận.
Động cơ dẫn đến việc giết cha ruột là vì bản thân thường xuyên bị cha chửi mắng trong một thời gian dài.
Hơn nữa, cha còn đối xử không tốt với cả mẹ của Linh.
Công an huyện Bù Đốp và Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước vừa phối hợp bắt quả tang đối tượng Nguyễn Hữu Soạn.
Tuổi, trú tại thôn 11 xã Long Hà, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước, đang tàng trữ trái phép gần 0,5 kg ma túy.
Để ngụy trang qua mắt cơ quan chức năng.
Soạn đã đóng giả là một công nhân khai thác mủ cao su.
Tổ công tác đã thu được 6 bịch ni lông chứa chất tinh thể màu trắng có tổng trọng lượng gần 5 kg.
Soạn khai nhận là ma túy tổng hợp.
Sáng ngày 22 tháng 1, Soạn điều khiển xe ô tô mang biển số 29M 69981 từ nhà tại thôn 11 xã Long Hà, huyện Phú Riềng.
Đi sang thôn 4 xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp.
Sau đó để xe ô tô trong lô cao su rồi sử dụng xe mô tô đi ra khu vực biên giới mua ma túy.
Trên đường mang ma túy quay về chỗ.
Để xe ô tô thì bị phát hiện bắt quả tang.
Với hành vi cướp tài sản, đối tượng Đoàn Thanh Quang, 22 tuổi, trú tại thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Trước đó, Đoàn Thanh Quang cùng mẹ ruột của mình và hai đối tượng khác cùng trú tại thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng.
Đến nhà nạn nhân ở thôn Phú Long, xã Trà Phú, huyện Trà Bồng để đòi nợ.
Do nạn nhân không có tiền trả nợ nên các đối tượng nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Đoàn Thanh Quang đã rút dao kề vào cổ nạn nhân để hăm dọa và gây thương tích.
Sau đó chiếm đoạt chiếc mô tô của nạn nhân.
Được biết trước đó nạn nhân có vay tiền của mẹ Đoàn Thanh Quang số tiền là 20 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an huyện Trà Bồng tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày 23 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang củng cố hồ sơ và xử lý các đối tượng có liên quan trong vụ đá gà ăn thua bằng tiền quy mô lớn.
Vừa xảy ra tại ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh.
Trước đó, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phát hiện.
Tại khu đất chống thuộc ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh.
Có một nhóm đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng bắt quả tang 28 đối tượng liên quan.
Có hộ khẩu thường trú tại thành phố Trà Vinh và huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 5 con gà, 9 cây cựa bằng kim loại,
Cuộn băng keo, 25 điện thoại di động, 14 xe mô tô, hơn 120 triệu đồng.
Và nhiều đồ vật có liên quan.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết trong ngày 23 tháng 1.
Đã có 4.157 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi.

phòng cố gắng một triệu liều vaccine phòng cố gắng một triệu liều vaccine phòng cố gắng
Được tiêm. Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 176 triệu liều.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương hoàn thiện tiêm đủ liều cơ bản.
Cho người từ 12 tuổi trở lên trong tháng 1 năm 2022.
Và liều bổ sung, liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên.
và thông tin vừa rồi còn đã kết thúc bản tin nhanh hai mươi h
20 h. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo.